Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch, sáng nay ngày 20 tháng 9, cả nước không có ca mắc mới COVID-19.
Đến nay cũng đã sang ngày thứ 18, Việt Nam không ghi nhận ca mắc ngoài cộng đồng. Số bệnh nhân COVID-19 hiện vẫn là.
1068. Trong 1.068 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 20 tháng 9, đã có số ca điều trị khỏi là 942 ca, số ca còn đang điều trị là 91 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 24.396 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 410 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 14.790 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 9.196 người.